suy giảm chất lượng tinh trùng số lượng tinh trùng sẽ bị suy giảm tỷ lệ tinh trùng sống sẽ thấp tỷ lệ di động và di động tiến tới sẽ giảm
bên cạnh đó tế bào bạch cầu đặc biệt là bạch cầu đơn nhân tăng cao trong mẫu tinh dịch

Trong viêm màng túi tinh hoặc ung thư ác tính ở đường tiết niệu sinh dục. Suy giảm chất lượng tinh trùng, số lượng tinh trùng sẽ bị suy giảm, tỷ lệ tinh trùng sống sẽ thấp, tỷ lệ di động và di động tiến tới sẽ giảm. Bên cạnh đó, tế bào bạch cầu, đặc biệt là bạch cầu đơn nhân, tăng cao trong mẫu tinh dịch. Là tinh hoàn rất hay đi kèm với những tổn thương đường tiết niệu do hai hệ thống cơ quan sinh dục tiết niệu ở nam giới có chung đường ra, biểu hiện đa dạng với tình trạng giãn đai bể.
Thận một bên hoặc hai bên. Lao bảng quang gây ra tiểu máu, tiểu nhiều lần, suy thận từ nhẹ đến nặng.
Mặc dù có nhiều triệu chứng nhưng hầu như không có triệu chứng nào đặc hiệu.
Chính vì vậy, các bác sĩ cho biết việc chẩn đoán lao tinh hoàn, đặc biệt là ở giai đoạn sớm là hết sức khó khăn.
Việc phân lập do trực khuẩn lao trong các mẫu bệnh phẩm là bằng chứng chuẩn xác nhất để xác định bệnh.
Tuy nhiên tỷ lệ dương tính còn rất thấp do vi khuẩn lao rất khó để nuôi cấy.
Tiêu chuẩn vàng để chẩn đoán bệnh lao đó là phân lập và nuôi cấy vi khuẩn lao.
Trong trường hợp nghi ngờ bệnh lao sinh dục ở nam, chúng ta thường tìm các bằng chứng vi khuẩn lao trong nước tiểu, dịch mủ hoặc mô.
Chụp CT và Android ít có giá trị trong việc chẩn đoán bệnh lao mào tinh hoàn.
Chúng chủ yếu được sử dụng để chẩn đoán bệnh lao ở phổi và tiết niệu và hỗ trợ chẩn đoán lao mào tinh hoàn.
Sinh thiết kim nhỏ mào tinh hoàn là một phương pháp tốt để chẩn đoán bệnh lao mào tinh hoàn hay không.
Chẩn đoán phân biệt lao mào tinh hoàn bao gồm bệnh viêm mào tinh hoàn do vi khuẩn, khối u mào tinh hoàn và các bệnh lý khác ở mào tinh.
Bệnh lao mảo tinh hoàn giống như các bệnh lao khác, cần phải điều trị sớm, thường xuyên và đầy đủ.
Phương pháp điều trị bằng thuốc thường được sử dụng từ 3 đến 4 loại thuốc kháng sinh chống lao.
Thời gian bao gồm từ 6 đến 9 tháng, tùy vào liệu trình cũng như phương pháp điều trị của bác sĩ.
Điều trị bằng phẫu thuật là cần thiết nếu không đáp ứng với điều trị bằng thuốc trong trường hợp hình thành áp xe.
Lao mảo tinh hoàn là một bệnh lý ít gặp và gây nên khó khăn trong việc chẩn đoán và điều trị.
Chính vì vậy, đối với những trường hợp viêm mào tinh hoàn, mào tinh hoàn được điều trị nhiều lần bằng các nhóm kháng sinh phù hợp tuy nhiên không khỏi thì cần phải nghĩ ngay đến lao.
Người bệnh nếu xuất hiện các triệu chứng như trên, bệnh nhân nên đến khám tại cơ sở chuyên khoa nam học với trang thiết bị hiện đại.
Có kinh nghiệm để được chẩn đoán chính xác và điều trị bệnh kịp thời, tránh để lại những biến chứng do điều trị muộn không đáng có.
Bệnh lao tinh hoàn có thể chữa khỏi hoàn toàn nếu được phát hiện sớm và điều trị theo đúng phác đồ của bác sĩ.
Một số trường hợp sẽ bị nặng hơn sau khi điều trị nội khoa tuy nhiên không thuyên giảm, bắt buộc sẽ phải can thiệp phẫu thuật.
Lao tinh hoàn là một bệnh lý vô cùng nguy hiểm. Nếu được phát hiện sớm và điều trị kịp thời, lúc bệnh ở giai đoạn đầu thì sẽ dễ dàng hơn.
Chính vì vậy, khi thấy có dấu hiệu bất thường, nam giới cần đến bệnh viện chuyên khoa để được các bác sĩ chẩn đoán và đưa ra phương pháp điều trị phù hợp.
Tuyệt đối không được tự ý điều trị bệnh tại nhà.